Chủ trương cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam đã có từ hơn 10 năm trước, nhưng phải đến giữa năm 2017 thì công việc mới hoàn tất.
Thế nhưng chỉ sau 2 tháng cổ phần hóa thì dư luận lại cho rằng có nhiều điều cần phải xem xét lại.
Bởi nó đang gây nên những xáo trộn và nguy cơ xóa sổ một địa chỉ văn hóa nổi tiếng của điện ảnh cách mạng Việt Nam đã tồn tại 60 năm qua.
Năm 2016, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim truyện Việt Nam bắt đầu tiến hành cổ phần hóa theo chủ trương của chính phủ về việc cổ phần hóa các hãng phim nhà nước.
Đến tháng 7 năm 2017, cổ phần hóa tại hãng phim truyện Việt Nam hoàn tất, hãng có chủ sở hữu mới là công ty vận tải thủy sông Hồng, có tên mới là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Phim truyện Việt Nam.
tuy nhiên dư luận cho rằng quy trình cổ phần hóa hãng phim truyện việt nam đã được phát triển
Cho rằng quy trình cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam là thiếu minh bạch, việc lựa chọn cổ đông chiến lược và cách định giá giá trị cho hãng phim là không chuẩn xác.
Bản thân cách hành xử của ban lãnh đạo mới cũng gây nên nhiều bức xúc đối với anh em nghệ sĩ trong hãng.
Những phản ứng trái chiều của các nghệ sĩ hãng phim truyện Việt Nam và của dư luận báo chí nói chung không rơi vào im lặng.
Sáng ngày 20 tháng 9 năm 2017, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đích thân xuống hãng phim truyện Việt Nam thị sát.
Và sáng ngày 21 tháng 9 năm 2017, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Huỳnh Vĩnh Ái đã có những trả lời báo chí về vấn đề này.